Hơn một lần, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã dành lời căn dặn ý nghĩa này tới toàn thể tướng lĩnh, sĩ quan, cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Coi trọng danh dự, tự soi, tự sửa, tự rèn, xứng đáng là công an nhân dân vì nước quên thân vì dân phục vụ.
Trong hoàn cảnh nào cũng không được làm bất cứ điều gì hổ thẹn với danh dự của người công an.
Luôn đặt lợi ích quốc gia, dân tộc và lợi ích của nhân dân lên trên hết, trước hết.
Trong quá trình đổi mới hiện nay thì bên cạnh những thành tựu thì chúng ta.
Có những hạn chế khuyết điểm, trong đó là một bộ phận không nhỏ cán bộ đảng viên.
Suy thoái về tư tưởng, chính trị, đạo đức, lối sống, tự diễn biến, tự chuyển hóa.
Sa ngã trước sự mua chuộc, quyến rũ của các phần tử xấu, lợi ích nhóm.
Thật đau xót, có những cán bộ đảng viên đã không giữ được mình.
Trong đó có cả những người đang khoác trên mình sắc phục công an. Cái viên đạn.
Đường này, cái viên đạn bọc tiền này, trong cái thời buổi kim tiền này nó độc hại vô cùng.
Mỗi một người không rèn luyện, không cảnh giác rất dễ mắc khuyết điểm.
Thế mà lại cảnh giác đến cái mức là không làm gì cả thì không được.
Đã là cán bộ mà không dám chịu trách nhiệm, không sáng tạo, không làm ăn, không lăn lộn một cuộc sống.
Thì làm cán bộ làm gì?
Mọi hành vi sai phạm phải được phát hiện và xử lý kịp thời, khách quan, bình đẳng trước pháp luật.
Dù người đó ở cương vị công tác nào, không né tránh, không bao che, không có ngoại lệ, không có vùng cấm.
Việc xử lý nghiêm cán bộ chiến sĩ sai phạm trong thời gian qua đã kịp thời.
Ngăn chặn cái suy thoái về đạo đức lối sống của một bộ phận cán bộ đảng viên trong công an nhân dân.
Đã củng cố được niềm tin của nhân dân đối với lực lượng Công an Nhân dân.
Làm trong sạch Đảng và trong sạch mình, lực lượng công an đều luôn khắc sâu lời thề.
Chỉ biết còn Đảng thì còn mình, danh dự là điều thiêng liêng, cao quý nhất.
Đây cũng là nhan đề cuốn sách vừa được nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật phối hợp với Bộ Công an giới thiệu ra mắt cách đây ít ngày.
Hơn 200 trang, kết cấu làm hai phần, tập hợp những bài phát biểu, bài viết và hình ảnh của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng với lực lượng công an nhân dân.
Cuốn sách là tài liệu có giá trị không chỉ đối với cán bộ chiến sĩ công an.
Mà với cả mọi tầng lớp nhân dân.
Nếu như thanh bảo kiếm không sắc, lá chắn không vững thì không bảo vệ được Đảng, bảo vệ chế độ, bảo vệ nhân dân.
Nên cuốn sách này nói về rất nhiều vấn đề, nhưng cái cốt lõi nhất là nói về cái đạo đức của người công an.
Phải giữ được cái danh dự là điều thiêng liêng cao quý nhất.
Cuốn sách này thể hiện tình cảm của người đứng đầu Đảng đối với lực lượng Công an Nhân dân.
Thể hiện cái niềm tin và cái mong muốn rằng lực lượng công an nhân dân.
Sẽ là cái thanh bảo kiếm sắc bén để bảo vệ Đảng, bảo vệ chế độ và cùng với cả các cái lực lượng.
Để xây dựng Tổ quốc và bảo vệ cuộc sống bình yên của nhân dân.
Tình cảm đó, sự quan tâm, tin yêu đó cũng chính là ngọn nguồn sức mạnh.
Là động viên to lớn để lực lượng công an nỗ lực phấn đấu.
Rèn trí sáng, lập chiến công.